Thưa quý vị, những ngày gần đây liên tiếp các ổ nhóm tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Đã bị lực lượng công an triệt phá.
Và mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Cũng vừa thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phan Công Tuân.
Sinh năm 1993, huyện Duy Xuyên về hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên các trang mạng.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Duy Xuyên phát hiện Phan Công Tuân.
Cùng với các đối tượng trú tại thị xã Điện Bàn, thành phố Hội An.
Có hành vi tổ chức đánh bạc trái phép nhằm thu lợi bất chính.
Các đối tượng đã sử dụng nhiều tài khoản đại lý của nhà cái bóng 88.
Để chia ra các tài khoản cá cược, sau đó giao cho nhiều con bạc.
Tại cơ quan điều tra, Phan Công Tuân khai nhận cùng đồng bọn tổ chức cá độ bóng đá trên không gian mạng.
Với số tiền giao dịch lên đến 5 tỷ đồng.
Hiện công an huyện Duy Xuyên đang tiếp tục xác minh điều tra và truy bắt các đối tượng có liên quan.